Trong bối cảnh dịch COVID-19 chưa hề có dấu hiệu thuyên giảm, bên cạnh đó các chuyên gia vẫn chưa tìm ra loại thuốc có thể chữa trị virus này.
Để tránh lây lan nhanh trong cộng đồng, Bộ Y tế đã khuyến cáo người dân tự bảo vệ mình và gia đình.
Trong đó giữ gìn vệ sinh cá nhân là một trong những biện pháp tốt nhất để phòng ngừa dịch bệnh.
Chương trình Xà phòng hy vọng tại nhiều chuỗi khách sạn lớn đã góp phần mang xà phòng tới cho những người dân nghèo.
Những người ở vùng sâu vùng xa, cũng như góp phần bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Việt Nam là một điểm đến hấp dẫn nhiều du khách quốc tế.
Để phục vụ được lượng khách này, nhiều khách sạn lớn có thương hiệu quốc tế đã được xây dựng trên khắp cả nước.
Tại những khách sạn này, các nguyên tắc vệ sinh phục vụ khách du lịch luôn được bảo đảm đúng.
Lượng khách du lịch sẽ tỷ lệ thuận với lượng chất thải mỗi ngày của khách sạn.
Xà phòng khi mà khách sử dụng còn thì bên bộ phận buồng phòng sẽ dọn đi, đa phần là sẽ loại bỏ.
Trung bình mỗi năm thì xà phòng bỏ đi nó nằm tầm khoảng từ 700 tới 1 tấn.
Theo tôi thấy thì việc loại bỏ cái xà phòng mà còn thừa này á rất là lãng phí và nó gây ảnh hưởng đến môi trường.
Theo ước tính, trung bình mỗi năm, một khách sạn sẽ thải bỏ ra môi trường từ 1 đến 3 tấn xà phòng.
Lượng hóa chất tẩy rửa từ chất thải này sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới nguồn nước cũng như gây ô nhiễm tài nguyên đất.
Tại nhiều địa phương, những khu dân cư nghèo có thể xen kẽ với các khách sạn cao cấp.
Và ở nơi này, xà phòng lại là một thứ đồ dùng xa xỉ với nhiều người.
Một chương trình nhằm nâng cao trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp đã được triển khai, giúp người nghèo có thể tiếp cận được xà phòng, nâng cao chất lượng vệ sinh cá nhân.
Tại nhiều khách sạn trên cả nước là chương trình Xà phòng hy vọng.
Thử nghĩ môi trường sẽ thế nào với lượng chất thải từ các khách sạn?
Tại nhiều khu vực không chỉ ở Việt Nam, người nghèo, dân tộc thiểu số còn không biết tới tác dụng của xà phòng.
Thậm chí họ còn nghĩ đây là một loại bánh.
nên tôi nghĩ thay vì bỏ đi chúng ta sẽ không có lợi ích
Chúng ta có thể tái chế lại theo phương pháp thân thiện và số xà phòng tái chế này có thể giúp người nghèo sống sạch sẽ hơn.
Bằng những bước tái chế đơn giản như làm sạch và cắt nhỏ xà phòng, trộn với hương liệu thiên nhiên là vỏ chanh, vỏ bưởi, cánh hoa hay củ sả, quế, cà phê, trà.
Hỗn hợp xà phòng sẽ được ép thành bánh bằng một thiết bị ép nguội đơn giản, không sử dụng năng lượng.
Quy trình làm xà phòng đơn giản nhưng các yếu tố như nhanh, sạch và tiết kiệm.
Thân thiện với môi trường luôn được bảo đảm.
Trong thời điểm dịch Covid-19 diễn ra này cũng ảnh hưởng không nhỏ tới hoạt động du lịch của Việt Nam nói chung và của đơn vị chúng tôi nói riêng.
Tuy nhiên, với trách nhiệm đóng góp cho xã hội, chúng tôi muốn nhân viên ý thức về tiết kiệm, tái chế, bảo vệ môi trường.
Cũng như giúp người có hoàn cảnh khó khăn tiếp cận được với xà phòng để giữ gìn vệ sinh cá nhân và phòng ngừa dịch bệnh.
những bánh xà phòng tái chế sẽ được bảo đảm
Sẽ được chuyển tới những vùng sâu vùng xa có hoàn cảnh khó khăn.
Tại đây, các nhóm hoạt động xã hội sẽ phân phát cũng như dạy cho trẻ em về tác hại của virus, vi khuẩn và cách sử dụng xà phòng để rửa tay theo 6 bước.
Từ đó giúp các em có ý thức về giữ gìn vệ sinh cho bản thân và gia đình, hạn chế lây nhiễm trong thời điểm cả nước chung tay hạn chế dịch COVID-19.
Đến nay, sau 5 năm thực hiện, ước tính có 80 tấn xà phòng đã được tái chế thành hơn 660.000 bánh xà phòng tặng cho trẻ em ở Lào Cai, Yên Bái.
Hà Giang, Điện Biên, Sơn La, Bình Định, Khánh Hòa, Thành phố Hồ Chí Minh và Hòa Bình.